Trong phiên khai mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 sáng nay, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phân tích tình hình kinh tế xã hội 9 tháng năm 2017 và dự kiến kế hoạch năm 2018.
Theo báo cáo của Chính phủ, trong số 13 chỉ tiêu được Quốc hội phê duyệt cho năm 2017 sẽ có 8 chỉ tiêu đạt và vượt 5 chỉ tiêu, trong đó có tốc độ tăng xuất nhập khẩu, tổng vốn đầu tư phát triển xã hội so với GDP.
Sau 9 tháng, GDP cả nước tăng 6,41% và ước cả năm đạt khoảng 6,7%. Con số này vừa khớp so với kế hoạch Quốc hội giao.
CPI tăng 3,79% trong 9 tháng và ước bình quân tăng khoảng 4% so với năm 2016, đạt chỉ tiêu Quốc hội giao. Lạm phát cơ bản khoảng 1,6%. Những kết quả này thể hiện nỗ lực của chính phủ trong 9 tháng đầu năm.
Trước tình hình GDP quý 1 đạt thấp, Chính phủ kiên định mục tiêu tăng trưởng đã đề ra.
Trong khi kỳ vọng lạm phát mức 4%, kim ngạch xuất khẩu từ 7 đến 8%, tỷ lệ nhập siêu dưới 3%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội từ 33 đến 34% GDP.
Cùng với đó, tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị tiếp tục được đặt mục tiêu khống chế dưới 4%, lao động qua đào tạo từ 58 đến 60%, dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cũng khẳng định các giải pháp điều hành chính sách kinh tế vĩ mô được chính phủ thời gian qua đã thực thi đúng hướng.
Phù hợp với diễn biến thị trường, thiết lập nền tảng cho tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, cơ quan thẩm tra cũng đặt ra một số vấn đề, yêu cầu chính phủ đánh giá rõ hơn chất lượng các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong ngắn hạn, tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.